Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang cũng vừa mở phiên xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Huỳnh Văn Nhã.
Trú tại huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang, 14 năm tù giam về tội giết người.
Theo cáo trạng, vào ngày hai tháng 2 năm 2022, Nhã điều khiển xe mô tô trên quốc lộ 63.
Thuộc khu phố Vĩnh Phước 2, thị trấn Vĩnh Thuận thì gặp cha và mẹ ruột đang cãi nhau trên đường.
Nhã đã dừng xe lại thì lúc này Nguyễn Văn Thừa điều khiển xe mô tô chở Võ Phước Yên ngồi sau đi đến.
Thấy xe đỗ giữa đường nên gây sự và thách thức Nhã.
Khi bị Yên xông lại đánh, Nhã đã rút chìa khóa xe đánh vào người và đầu của Yên nhiều.
Hậu quả làm Yên tử vong tại bệnh viện do bị chấn thương sọ não.
Tại phiên tòa, ngoài lĩnh mức 14 năm tù giam, hội đồng xét xử yêu cầu Nhã phải bồi thường.
Cho gia đình nạn nhân số tiền trên 220 triệu đồng và cấp dưỡng 4 triệu.
Một tháng cho hai con nhỏ của nạn nhân đến năm 18 tuổi.